Hiện nay, dọc các tuyến đường xung quanh các chợ dân sinh ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tình trạng người dân lấn chiếm lòng đường vỉa hè để họp chợ đang diễn ra tràn lan.
Tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch covid mười chín.
Thành phố Vinh sau những ngày trở lại trạng thái bình thường mới.
Hoạt động buôn bán tại các chợ dân sinh đã sôi động hẳn lên.
Và theo đó là tình trạng lấn chiếm vỉa hè lòng đường để họp chợ lại diễn ra.
Ở khắp các tuyến đường xung quanh các khu chợ dân sinh.
Người dân không vào chợ mà sẵn đâu bán đấy, sẵn đâu mua đấy.
Tình trạng này đang làm mất trật tự an toàn giao thông và mất mỹ quan đô thị.
Thậm chí tình trạng họp chợ tràn lan dưới lòng đường không được kiểm soát.
Sẽ làm gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh covid mười chín.

nói chung lùi cho trật tự an toàn cũng có lời mong
Rảnh đi là họ mua cái hầu nhoàng họ về thôi. Đi chợ là vì đi quen là đi này, đôi khi khách họ đặt là mình phải đi, chứ chợ bữa mô ý cả. Tết thì có khi 50, có khi 70 và tùy người. Nói chung lù chứ chết là an toàn đó cũng có lời mà. Bắt buộc mà 3 ngày Tết lần không ai đi rồi, chứ chợ có bán được mô. Quốc lộ.
1A đoạn chạy qua ngã tư Quán Bánh, thành phố Vinh, mỗi khi thành phố sắp sửa lên đèn.
Các loại rau củ thực phẩm được bày bán tràn lan khắp vỉa hè và tràn xuống cả lòng đường quốc lộ.
Xe cộ dừng đỗ lộn xộn làm tăng nguy cơ xảy ra các vụ tai nạn giao thông.
Và khi có bóng dáng lực lượng chức năng, hoạt động buôn bán nơi đây trở nên náo loạn hơn.
cho địa bàn rồng cả cái chợ thì tập trung đông người cho nên cũng gặp nhiều khó khăn

Mặc dù đã nhiều lần ra quân giải tỏa, nhưng việc lấn chiếm vỉa hè, lòng đường để họp chợ ở thành phố Vinh.
Đang giống như một căn bệnh đã nhường thuốc.
Lực lượng chức năng nơi có chợ hoạt động cũng cần tiếp tục tuyên truyền, vận động cả người bán và người mua không tụ tập tự phát.
Hình thành nên các điểm mua bán tập trung, có quy củ nhằm lập lại trật tự an toàn xã hội, an toàn thực phẩm, mỹ quan đô thị, nhất là đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.